Một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thuộc nhóm của đối tượng Nguyễn Đoàn Tú Khoa cầm đầu.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, hướng dẫn người dân khi có dấu hiệu của bệnh phải đến ngay cơ sở y tế để được khám, tư vấn và điều trị kịp thời.
Tổ chức việc giám sát chặt chẽ tình hình, phát hiện sớm, xử lý triệt để, không để dịch bùng phát, lan rộng.
Điều trị kịp thời người mắc bệnh, người lành mang trùng, hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong.
Xác định rõ địa bàn, đối tượng có nguy cơ mắc bệnh.
Tổ chức tiêm chủng đầy đủ vaccine phòng bệnh bạch hầu cho các nhóm đối tượng.
Nhất là ở các tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Đảm bảo đủ kinh phí, phương tiện, vật tư hóa chất, trang thiết bị.
Thực hiện tốt công tác chẩn đoán sớm, thu dung, cấp cứu, điều trị bệnh nhân.
Trên cơ sở xác định địa bàn, đối tượng có nguy cơ mắc bệnh của từng địa phương.
Ubnd tỉnh chỉ đạo Sở Y tế xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng bệnh.
Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương giám sát, phát hiện sớm, xử lý triệt để ổ dịch.
Tổ chức tập huấn cho cán bộ y tế về công tác giám sát, chẩn đoán, điều trị.
Chỉ đạo đảm bảo cung ứng đủ vaccine phòng bệnh bạch hầu cho các tỉnh.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Thông tấn xã Việt Nam, báo Nhân dân và các cơ quan báo chí phối hợp chặt chẽ.
Với Bộ Y tế, chính quyền địa phương, tuyên truyền, cung cấp thông tin đầy đủ.
Kịp thời, chính xác về các biện pháp phòng chống dịch bệnh bạch hầu.
Để người dân tích cực, chủ động thực hiện khi có dấu hiệu mắc bệnh.
Đến ngay cơ sở y tế để được khám, điều trị kịp thời.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các sở giáo dục và đào tạo.
Triển khai mạnh mẽ các hoạt động vệ sinh phòng bệnh tại các cơ sở giáo dục.
Các trường học, lớp học, nhà trẻ đảm bảo môi trường thông thoáng, sạch sẽ, có đủ ánh sáng.
Bộ Tài chính đảm bảo đủ kinh phí phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh bạch hầu.
Trên cơ sở đề xuất của Bộ Y tế.
Ngày 8 tháng 7 tại trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5, xã Bình Phục, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã tổ chức trao giấy chứng nhận.
Hoàn thành thời gian cách ly y tế cho 341 công dân Việt Nam trở về từ Nhật Bản.
Đây là những công dân Việt Nam đi lao động, học tập và làm việc tại Nhật Bản.
Được tiếp nhận từ ngày 24 tháng 6 tại cơ sở cách ly khu vực 1.
Thuộc trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5, xã Bình Phục, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Sau 14 ngày cách ly, qua hai lần lấy mẫu xét nghiệm, 100% công dân đều có kết quả âm tính.
Với virus SARS-CoV-2.
Sau khi được trao giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã phối hợp cử lực lượng.
Đưa công dân ra các địa điểm thuận tiện để về các tỉnh thành phố.
Các công dân sau khi về địa phương sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định.
Và hướng dẫn của ngành chức năng về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại địa phương.